Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn thử thách nhưng ngành công thương đã có đóng góp không nhỏ.
Và mức tăng trưởng GDP vượt bậc trong năm vừa qua.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Về triển vọng của ngành trong năm 2019, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa Bộ trưởng, kinh tế trong năm 2018 đã đạt mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Vậy thì Bộ Công Thương đã có những đóng góp gì cho mức tăng trưởng vượt bậc này ạ?
Trong các lĩnh vực về công nghiệp chế biến chế tạo vẫn tiếp tục như nổi lên như là một điểm sáng.
Là một cái động lực để thúc đẩy cái tăng trưởng của cái chỉ số sản xuất công nghiệp.
Cũng như là cái đóng góp của công nghiệp nói chung trong cái cơ cấu của GDP của cả nước.
Với một cái mức độ tăng trưởng cao và vượt cái chỉ tiêu kế hoạch.
Chúng ta đặt ra cái mức chỉ tiêu là khoảng 9% thì chúng ta đạt đến 10,3% chỉ số sản xuất công nghiệp.
và công nghiệp chế biến chế tạo thì tăng cao hơn nữa mười hai mười ba
Đi cùng với đó chỉ số kép là cái tăng trưởng của trong cái tiêu thụ của các cái lĩnh vực này.
Và cái chỉ số tồn kho là cái mức độ tăng của chỉ số tồn kho thì nó thấp đi so với lại các cái cùng kỳ năm trước.
Thì điều đó cho thấy là cái khâu thị trường và khâu tiêu thụ của các cái sản phẩm của ngành công nghiệp chế biến chế tạo của chúng ta.
Đang được tiếp tục cải thiện.
Và điều đó cho thấy là cái năng lực cạnh tranh và cái khả năng có nghĩa nhìn rộng ra hơn nữa.
Là khả năng tham gia chuỗi của các ngành công nghiệp của chúng ta.
Của các doanh nghiệp chúng ta đang được định vị.
Cái thứ hai nữa mà chúng tôi cho rằng đây là cái nỗ lực và cái đóng góp rất lớn của ngành công thương.
Đó là tiếp tục là cái công tác xuất khẩu của điều hành trong cái xuất nhập khẩu.
Chúng ta không những là đạt được cái mục tiêu của kế hoạch trong tăng trưởng về cái xuất khẩu.
Chúng ta mục tiêu 9 đến 10% nhưng chúng ta đã đạt.
Và chúng ta đã trở thành, có thể dám nói rằng trở thành một cái nước xuất khẩu lớn của thế giới.
Và những cái toan tính nó đang phá vỡ cái kết cấu của hệ thống thương mại đa phương.
Để ảnh hưởng đến toàn cầu hóa. Thì chúng ta đã vượt được lên trên tất cả.
Nói một cái con số đơn thuần như vậy thì tưởng chừng như rất đơn giản.
Chỉ là một cái phép tính cơ học.
Nhưng mà đây quả thực đó là cái nỗ lực rất lớn của cả hệ thống.
Và đặc biệt là chúng ta thấy rằng những cái chủ trương chính sách của chúng ta.
Trong cả về tái cơ cấu nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Lẫn cả đến trong cái chiến lược xuất khẩu bền vững.
Và cũng như là những cái chiến lược trong hội nhập của chúng ta.
Bộ trưởng đánh giá thế nào về triển vọng phát triển kinh tế của Việt Nam?
Trong năm 2019 ạ? Trước hết thì 2019 là sẽ là một năm tiếp tục diễn biến phức tạp.
Và nó đến ở từ nhiều khía cạnh trong cái đời sống quốc tế về mặt chính trị.
Thì chắc chắn 2019 nó cũng sẽ tiếp nối những cái diễn biến đã thể hiện ở trong cái 2018.
Đặc biệt là cái xung đột về quyền lợi và những cái toan tính của các cường quốc.
Trong cái sắp đặt lại cái lợi ích trong cái bản đồ địa chính trị thế giới.
Đối với Việt Nam thì chúng ta cũng thấy không phải là hoàn toàn bi quan để thấy những yếu tố mà luôn luôn phức tạp như vậy.
Nhưng chúng ta biết rằng Việt Nam chúng ta đã có những cái kinh nghiệm, chúng ta đã có những cái bài học.
Và chúng ta thậm chí là đã có được những cái nền tảng được đúc rút rất rất có ý nghĩa.
Từ trong quá trình hội nhập thời gian vừa qua.
Thì 2019 cũng sẽ là chứng kiến những cái bước bứt phá của chúng ta.
Nếu như tất cả những cái chính sách và những cái chủ trương đó của chúng ta.
Và những chính sách đó chúng ta được biến thành kế hoạch cụ thể.
Và hành động theo đúng hướng và đúng thời điểm.
Chắn là nó sẽ tạo ra cái bước chuyển biến mà thậm chí có thể nói là còn tích cực hơn nữa trong 2019.